các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
thân thế và sự nghiệp của ông lê thanh hải
năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu ông lên sài gòn làm thợ hàn và tham gia vào đội võ trang tuyên truyền thuộc khu đoàn sài gòn gia định với bí danh hai nhật
Sự nghiệp của ông Lê Thanh Hải. Năm 1966, ông lên Sài Gòn làm thợ hàn và tham gia vào đội võ trang tuyên truyền thuộc khu đoàn Sài Gòn Gia Định với bí danh Hai Nhật. Ngày 17 tháng 4 năm 1968, ông được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam, chính thức ngày 17 tháng 1 năm 1969.
Từ năm 1968 đến tháng 4 năm 1975, ông là Phó Bí thư Đoàn ủy Liên phường.
Ủy viên Ban chấp hành Thành đoàn Sài Gòn Gia Định, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy học sinh, Phó Văn phòng Thành đoàn, Phó Ban Thường trực Ban Thanh niên Công nhân Thành đoàn, Ủy viên Ban Cán sự quận Phú Tân Sơn.
Từ tháng 5 năm 1975 đến tháng 10 năm 1986, ông là quận ủy viên quận Tân Bình kiêm bí thư phường, chủ tịch phường, bí thư quận đoàn, ủy viên ban thường vụ thành đoàn kiêm trưởng ban công nghiệp thành đoàn.
Phó Bí thư Đảng ủy cấp trên cơ sở kiêm chỉ huy trưởng lực lượng thanh niên xung phong tp Hcm.
Tháng 10 năm 1986, ông là Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 4, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch thành phố, Ủy viên Ban chấp hành Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 1 năm 1990 đến tháng 12 năm 2000, ông là Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 5, Bí thư Quận ủy quận 5, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 5, Ủy viên Ủy ban Nhân dân thành phố, Ủy viên Ban Thường vụ Ban chấp.
Hành Đảng bộ thành phố khóa 6, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố, kiêm trưởng ban chỉ đạo chương trình xóa đói giảm nghèo của thành phố. Ngày 18 tháng 5 năm 2001, ông được Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 6 bầu làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trong kỳ họp bất thường với 78 trên 85 đại biểu có mặt. Trước đó, ông Võ Viết Thanh, Chủ

Ngoài hai phó chủ tịch cũ là Nguyễn Thiện Nhân và Vũ Hùng Việt, Lê Thanh Hải giới thiệu thêm 3 đại biểu vào chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, gồm Mai Quốc Bình, Huỳnh Thị Nhân, Giám đốc Sở Tài chính Vật giá và Nguyễn Thành Tài, Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, và ba người này cũng được phê chuẩn.
Từ ngày 18 tháng 5 năm 2001 đến ngày 12 tháng 7 năm 2006, ông giữ các chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Bí thư Thành ủy, đại biểu Hội.
Đồng nhân dân thành phố khóa 6, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 4 năm 2006, tại Đại hội Đảng Cộng sản Việt Nam toàn quốc lần thứ 10, ông được bầu vào Bộ Chính trị Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ngày 28 tháng 6 năm 2006, sau khi Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Minh Triết được bầu làm Chủ tịch nước, Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh ký quyết định phân công ông Lê Thanh Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giữ chức Bí thư Thành ủy nhiệm kỳ.
ông tái đắc cử chức vụ này nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ngoài ra, ông từng là đại biểu Quốc hội Việt Nam khóa 13, Đảng ủy viên Đảng ủy Quân khu 7, Bí thư Đảng ủy Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 10 năm 2015, Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 10 bầu Khuyết chức vụ Bí thư Thành ủy.
Ông được Bộ Chính trị phân công chỉ đạo thành ủy.
Tại Đại hội 12 Đảng Cộng sản Việt Nam, ông không tái cử Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Vì vậy cũng kết thúc nhiệm kỳ tại Bộ Chính trị, thôi giữ chức Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Kế nhiệm ông trong chức vụ này là ông Đinh La Thăng đã bị kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Ông đã được tặng thưởng huân chương quyết thắng hạng nhất, huân chương kháng chiến hạng ba, huân chương lao động hạng ba.
Huy chương vì thế hệ trẻ, huy chương vì sự nghiệp xây dựng Tổ quốc công đoàn, huy chương vì sự nghiệp lao động thương binh và xã hội.
Huy chương vì sức khỏe nhân dân, kỷ niệm chương cựu chiến binh Việt Nam.
Với gia đình.
Hiện nay ông cư trú tại 48A đường Trương Định, phường 7, quận 3, tp Hcm.
Vợ ông là Phó giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú Trương Thị Hiền, Chủ tịch Hội nữ trí thức Tp hcm.
Nguyên Giám đốc Học viện Cán bộ Tp hcm.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 2. Trương Thị Hiền là em út của bà Trương Mỹ Hoa, nguyên Phó Chủ tịch nước Việt Nam.
Con trai đầu là Lê Trương Hải Hiếu, sinh năm 1981, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Tp Hcm, Phó Bí thư Quận ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 12, đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 8, nhiệm kỳ 2011-2016.
Bị kỷ luật khiển trách tại Hội nghị Thành ủy Tp hcm ngày 17 tháng 4 năm 2018.
Vì có quan hệ tình cảm với một phụ nữ.
Và có con chung nhưng chậm báo cáo với tổ chức.
Con trai Thứ là Lê Trương Hiền Hòa, hiện là một doanh nhân, giám đốc một công ty kinh doanh bất động sản.
Em của ông là Lê Tấn Hùng, nguyên là bí thư đảng ủy, tổng giám đốc công ty nông nghiệp Sài Gòn.
Tháng 3 năm 2018, ông bị kỷ luật khiển trách vì liên quan hàng loạt sai phạm ở Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sacri.
Sai phạm của ông Hùng liên quan việc ký khống, chi khống hơn 13 tỷ đồng cho hàng chục cán bộ, người lao động học tập tại nước ngoài.
Ngày 12 tháng 6 năm 2019.
Ông Hùng bị đình chỉ công tác tổng giám đốc.
Đến tháng 7 năm 2019, ông bị cơ quan điều tra khởi tố và bắt tạm giam do phạm nhiều sai phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Trong thời gian đảm nhiệm chức vụ tổng giám đốc tập đoàn Sacri.
Tòa án Nhân dân thành phố vào ngày 18 tháng 12 năm 2021 tuyên án ông Hùng 25 năm tù.
Bốn năm tù về tội tham ô tài sản, 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Huy hiệu 50 tuổi Đảng Cộng sản Việt Nam được trao ngày 15 tháng 5 năm 2018.
Về kỷ luật.
Ngày 8 tháng 1 năm 2020, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận.
Dưới sự chủ trì chủ nhiệm Ủy ban Trần Cẩm Tú, Ban Thường vụ Thành ủy và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm nghiêm.
Trong quá trình thực hiện dự án đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm, gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống của một bộ phận nhân dân thành phố, gây bức xúc trong xã hội.
Ông Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy, chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Phải bị xem xét kỷ luật.
Tháng 3 năm 2020, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật ông Lê Thanh Hải bằng hình thức cách chức Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Nhiệm kỳ 2010-2015 vì đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc của thành ủy, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm kéo dài trong quá trình thực hiện dự án đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Trong các ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 5 năm 2024, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 41 dưới sự chủ trì của ông Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, kết luận một số nội dung. Cụ thể, thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu.
Vi phạm và kết quả kiểm điểm đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để Ủy ban nhân dân thành phố và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng các quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong quản lý, sử dụng đất, tài chính, tài sản, đầu tư, quy hoạch xây dựng ở các dự án do Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ở các gói thầu, dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC thực hiện.
Nhiều tổ chức đảng, đảng viên bị xử lý kỷ luật, nhiều cán bộ, đảng viên bị xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn tiền tài sản của nhà nước và nguồn lực của xã hội, gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy.
Tín của tổ chức Đảng và chính quyền thành phố đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Trách nhiệm chính đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Thường vụ Thành ủy, nhiệm kỳ.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố các nhiệm kỳ 2011 2016, 2016 2021 và các đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban.

Cá nhân Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và một số tổ chức đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
cảnh cáo ban cán sự đảng ubnd thành phố hồ chí minh các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đảng ủy các sở Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư, nhiệm kỳ 2015-2020, Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường, nhiệm kỳ
Ủy ban Kiểm tra Trung ương kỷ luật khiển trách Đảng ủy các sở Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường, nhiệm kỳ.
Và đồng chí Nguyễn Toàn Thắng, Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét, thi hành kỷ luật.
Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm, nhiệm kỳ 2010-2015 và các cá nhân Lê Thanh Hải, Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo chỉ đạo khắc phục kịp thời các vi phạm, khuyết điểm được chỉ ra.
Xem xét, xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân có vi phạm theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình tiếp theo.